Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 7, gần 300 đại diện của 20 nền kinh tế thành viên APEC.
Và các tổ chức quan sát viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Tham dự chương trình tiền trạm lần thứ nhất chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Do chủ nhà Việt Nam tổ chức theo thông lệ APEC.
Đại diện các nền kinh tế thành viên và quan sát viên đã đi khảo sát các địa điểm.
Dự kiến được lựa chọn để tổ chức các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Trung tâm báo chí và khách sạn lưu trú của các đại biểu tại Đà Nẵng.
Lãnh đạo các cơ quan thường trực của các tiểu ban đã thông tin cho các thành viên.
Về công tác chuẩn bị mọi mặt của Việt Nam.
Đại diện Ban thư ký quốc gia APEC 2017 nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng.
Của việc Việt Nam đăng cai tổ chức năm APEC 2017, đặc biệt là tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Đồng thời khẳng định Việt Nam đã và sẽ làm hết sức.
Để bảo đảm thành công của tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Các đại biểu đánh giá cao sự chuẩn bị từ sớm và kỹ lưỡng của chủ nhà Việt Nam.
Cũng như chính quyền thành phố Đà Nẵng, đồng thời cam kết sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Để chuẩn bị tốt nhất cho tuần lễ cấp cao sắp tới.